Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Đang giao dịch mua bán giấy tờ giả.
Đối tượng Tăng Minh Hiếu, trú tại quận 4.
Vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với công an quận 4 tp hcm bắt quả tang.
Khám xét nơi ở của Hiếu.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 6 giấy phép lái xe.
Ba căn cước công dân không gắn chip.
Bốn bộ hồ sơ bằng lái.
Hai máy in màu.
Máy làm thẻ căn cước công dân.
Mẫu phôi giấy phép lái xe.
Hai mẫu phôi căn cước công dân.
Một máy tính sách tay.
Kiểm tra trong máy tính và USB có 664 file các loại giấy tờ bằng cấp.
Chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân, bảng điểm, giấy khai sinh, v v.
Và nhiều tăng vật khác phục vụ cho việc làm giấy tờ giả.
Hiếu khai nhận làm các loại giấy tờ giả theo yêu cầu của khách hàng.
Trong 4 tháng nay, Hiếu đã làm giả và bán cho Phi Trí Lương.
Trú tại quận Bình Tân khoảng 24 giấy đi đường.
Thẻ tình nguyện viên của trung tâm cấp cứu 115.
Chứng minh nhân dân, căn cước công dân, giấy phép lái xe, hộ chiếu.
Sau đó, Lương đăng quảng cáo làm và cung cấp các loại giấy tờ đi đường.
Để qua chốt kiểm dịch covid mười chín.
giao bán lại trên Facebook để kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 tp hcm.
Tiếp tục điều tra và xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại Hà Nội, trong khi việc kiểm soát các phương tiện ra vào ở cửa ngõ thủ đô.
Vẫn đang được siết chặt.
Thì nhiều đối tượng lại tranh thủ tình hình dịch bệnh phức tạp để trục lợi.
Bằng việc cung cấp giấy đi đường giả, đưa người vượt chốt.
Mới đây, đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã triệt phá một đường dây chuyên làm giấy đi đường giả.
Để đưa người dân từ Hà Nội về Nghệ An.
Bất ngờ kiểm tra một chiếc xe đang lưu thông.
Tại khu vực Cống Chèm, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Cơ quan công an phát hiện lái xe đang đón hai người.
Chuẩn bị di chuyển về Nghệ An.
Dù cả ba người có đầy đủ giấy đi đường.
Do công ty vận tải quốc tế Hồng Hà cấp.
Nhưng lái xe lại không phải người của công ty này.
Cũng không biết hai người cùng đi trên xe là ai.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã đưa nhóm người này.
Về trụ sở để làm rõ.
Tại đây, lái xe đã thừa nhận chở khách để lấy tiền.
Anh ấy có bảo em là đi đón đưa người từ đây về Nghệ An.
Em có hỏi là.
Em bảo là dịch bệnh này thì đi làm sao được.
Anh bảo là đi xe của công ty.
Và có giấy tờ của công ty cấp đàng hoàng được phép đi.
Em mới nhận lời đi.
Em cũng không biết là.
Công ty cấp giấy tờ đi đường giả.
Dạ, nếu mà biết thì em không đi ạ.
Hai hành khách là công dân Nghệ An.
Do muốn về quê nên đã liên hệ với công ty vận tải quốc tế Hồng Hà.
Để được vận chuyển chui qua các chốt kiểm dịch.
Với giá 1 triệu đồng một người.
Toàn bộ giấy đi đường được công ty làm giả.
Mạo danh hành khách là nhân viên công ty.
Để dễ dàng vượt chốt.
Tức là khi em được đưa về đây.
Thì các chú ấy bảo là.
Có liên quan đến những cái việc làm cái giấy tờ đấy.
Thì mình mới biết là mình làm chứ mình không biết là.
Mình không có nhu cầu để làm giả.
Hay là làm như thế nào để vi phạm ạ?
Tiến hành điều tra làm rõ.
Cơ quan công an đã xác định người phụ nữ này.
Đứng đầu đường dây làm giả giấy tờ đi đường.
Để vận chuyển hành khách về quê.
Giữa thời điểm dịch bệnh.
Lợi dụng việc công ty được phép ra đường.
Để vận chuyển hàng thiết yếu.
Người này đã lên mạng tìm kiếm những người có nhu cầu về quê.
Sau đó điền đầy đủ thông tin vào giấy đi đường.
và đóng dấu của công ty.
Để đưa người vượt chốt.
Dù thực hiện chót lọt nhiều lần.
Nhưng người này vẫn cho rằng.
Mình không trục lợi từ việc làm giả giấy đi đường.
Tôi không bao giờ có cái tư tưởng là.
Cấp giấy đi đường và thu tiền giấy đi đường đấy cả.
Đấy là chắc chắn.
Nó hoàn toàn nó chỉ là bảo lãnh cho các bạn.
Đấy là người của nhân viên tôi.
Để tôi đưa các bạn về quê thôi.
Ngoài cái chuyến này thì chị Hồng đã tổ chức.
Chót lọt được 3 chuyến với 9 đối tượng.
Người về quê.
Hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với chị Nguyễn Thị Thu Hồng.
Về cái hành vi làm giả giấy tờ tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Dù đã có một số trường hợp cấp khống.
Làm giả giấy đi đường.
Để cấp cho những người không có công việc thiết yếu.
Được ra đường.
Thế nhưng đây là trường hợp đầu tiên tại Hà Nội.
Bị cơ quan chức năng khởi tố, bắt tạm giam.
Về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều 341 Bộ luật hình sự.
Hành vi này có thể bị phạt.
Từ 2 đến 5 năm tù.
Liên quan đến vụ việc bé gái 6 tuổi.
Ở phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tử vong, nghi có dấu hiệu bị bạo hành.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Bắc Từ Liêm cho biết đang làm việc.
Với bố của bé gái.
Theo khai nhận của bố cháu gái.
khoảng mười một h ngày mười sáu tháng chín
Anh có đánh con.
Đến 16 giờ cùng ngày, mẹ cháu cho cháu ăn cháo.
Và uống một viên panadol.
Thì cháu nôn nhiều.
Sau đó được đưa vào Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Tuy nhiên, cháu bé đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Qua thăm khám ban đầu.
Các bác sĩ nhận định nạn nhân có dấu hiệu bị bạo hành.
Nên đã yêu cầu công an phường Láng Thượng.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Có mặt lập hồ sơ ghi nhận vụ việc.
Hiện ngôi nhà của gia đình cháu bé đã bị niêm phong.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành.
Triệu tập và lấy lời khai.
Những người có liên quan để điều tra làm rõ vụ việc.
Và những cái thông tin mới nhất về vụ việc này.
Sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn là.
Trong những bản tin tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Quyết định bắt bị can để tạm giam.
Đối với ông Lê Văn Rẽ, 59 tuổi.
Nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Khánh Hòa.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về quản lý đất đai.
Trước đó vào ngày 8 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Thuộc khu vực núi Chín Khúc, tỉnh Khánh Hòa.
Căn cứ các tài liệu điều tra.
Ngày 17 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Lê Văn Rẽ, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Khánh Hòa.
Thực hiện lệnh khám xét nơi ở.
Của ông Lê Văn Rẽ.
Tại một căn nhà trên đường Hoàng Diệu.
Phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang.
Cơ quan điều tra đã thu giữ một số tài liệu có liên quan.
Liên quan đến dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Trước đó vào ngày 8 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đã khởi tố bắt tạm giam.
Đối với nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Lê Đức Vinh và nguyên giám đốc Sở Tài nguyên.
Và Môi trường tỉnh Khánh Hòa Lê Mộng Điệp.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Tiến hành khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba bị can gồm Cao Thanh Long.
Đinh Tiến Dũng và Bùi Văn Sơn.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra.
Tại hợp tác xã Kim Liên, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đồng thời tổ chức khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của ba bị can.
Thu nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi phạm tội.
Trước đó vào ngày 14 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã tiến hành khởi tố ba bị can.
Với cùng tội danh nêu trên.
Quá trình điều tra, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An.
Đã xác định ba bị can gồm Cao Thanh Long.
Là chủ tịch hội đồng quản trị hợp tác xã Kim Liên.
Xã Diễn Kim, huyện Diễn Châu.
Bùi Văn Sơn, phó giám đốc hợp tác xã Kim Liên.
Đinh Tiến Dũng, kế toán hợp tác xã Kim Liên.
Cùng chú tại xã Diễn Kim, huyện Diễn Châu.
Từ năm 2017 đến năm 2020.
Bị can đã căn cứ vào các quy định.
Của tỉnh Nghệ An về việc triển khai.
Chính sách hỗ trợ các hộ dân sản xuất muối.
Trên địa bàn để cùng bàn bạc thống nhất.
Lập khống hồ sơ xin hỗ trợ xây dựng.

Cho 96 xã viên.
Xóm Các Bắc Liên, Kim Liên.
Nam Liên và xã Diễn Kim.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền

Sau khi vụ việc được cơ quan điều tra làm rõ.
Các bị can trong vụ án đã tự nguyện khắc phục.
Toàn bộ hậu quả thiệt hại gây ra.
Tích cực hợp tác với cơ quan cảnh sát điều tra.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nghệ An.
Đang tiếp tục điều tra giải quyết vụ việc.
Khi được bố trí quản lý.
Một quầy bán vàng thì đối tượng.
Lương Thị Nhung trú tại phường Tân Thiện.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã trộm gần 2.500 trang sức bằng vàng.
Ước tính trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Sau đó đem ra ngoài bán.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đang tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 16 tháng 9.
Công an phường Tân Bình.
Nhận thông tin từ cửa hàng vàng Kim Hương 1.
Tại phường Tân Bình.
Trình báo về việc nghi vấn bị nhân viên là Lương Thị Nhung.
Lấy trộm một số lượng lớn trang sức bằng vàng.
Làm việc với công an phường Tân Bình.
Nhung khai nhận từ cuối tháng.
Từ cuối năm 2018 cho đến nay.
Đã nhiều lần trộm vàng tại quầy bán vàng.
Do mình quản lý.
Số trang sức bằng vàng theo Nhung khai nhận.
Tổng cộng lên đến gần 2.500 sản phẩm.
Ước tính trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Sau khi lấy vàng ra ngoài thì Nhung không tự đem đi bán.
Mà nhờ người khác đi bán hộ.
hoặc là cầm cố tại các cửa hàng vàng khác.
Trên các địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Và huyện Đồng Phú.
Khám xét nơi ở của Nhung, cơ quan công an thu được.
Rất nhiều giấy tờ và tài liệu có liên quan đến vụ trộm.
Cùng với một số trang sức, Nhung khai.
Là vàng giả và hiện vụ việc.
Đang được công an thành phố Đồng Xoài tiếp tục điều tra.
Phòng Cảnh sát môi trường.
Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với đoàn kiểm tra.
Liên ngành an toàn thực phẩm số 2 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Vừa phát hiện một xe tải.
Chở 2.500 chiếc bánh trung thu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 90 C.
Ngô Văn Hùng điều khiển và Ngô Thị Phương Duyên.
Cùng chú tại huyện Bình Lục là chủ hàng.
Phát hiện trên xe có 25 thùng bánh trung thu.
Với tổng số lượng 2.500 chiếc.
In chữ nước ngoài, không có tem nhãn.
Theo quy định. Thời điểm kiểm tra.
Duyên không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ liên quan đến toàn bộ số hàng trên.
Bước đầu chủ hàng khai nhận đã.
Thu mua hàng hóa trôi nổi.
Tại địa bàn tỉnh Lào Cai với giá là ba hai trăm.

Về địa bàn tỉnh Hà Nam để tiêu thụ. Hiện.
Phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã bàn giao vụ việc.
Cho đoàn kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm số 2.
Để xử phạt vi phạm hành chính đối với.
Ngô Thị Phương Duyên, đồng thời buộc.
Tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa vi phạm.
Còn vào chiều nay, đội 4 phòng cảnh sát môi trường.
Công an thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường.
Số 20, đội cảnh sát kinh tế môi trường.
Công an huyện Đan Phượng tiến hành kiểm tra.
Địa điểm tập kết hàng hóa là thực phẩm.
Tại địa chỉ đội 6 xã Thọ An.
Huyện Đan Phượng phát hiện hàng nghìn.
Thùng bánh kẹo các loại có dấu hiệu nhập lậu.
Từ nước ngoài vào thị trường nội địa để tiêu thụ.
Mặt hàng đang hot hết ở trên mạng phục vụ.
Cho trẻ em, thậm chí là người lớn cũng thích.
Đang có mặt tại một kho.
Trên địa bàn của huyện Đan Phượng.
Những mặt hàng như thế này thì hầu hết.
Không có giấy tờ và kiểm định về chất lượng.
Bỏng ngô khổng lồ, kẹo con mắt.
Các loại thạch và hàng nghìn hộp bánh kẹo.
Các loại được cơ quan chức năng phát hiện.
Tại kho này. Tất cả số hàng này.
Trên nhãn mác đều in chữ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng.
Là Lê Hồng Sơn, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại đội 6.
Thọ An, Đan Phượng, Hà Nội.
Đều không xuất trình được hóa đơn.
Nguồn gốc xuất xứ của số thực phẩm trên.
Qua cái vụ việc ngày hôm nay.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là những cái mặt hàng này.
Thì chủ yếu là.
Mặt hàng phục vụ trẻ em.
Và là hàng thực phẩm.
Để mà phục vụ người tiêu dùng.
Nói chung. Thế và được đối tượng.
Phân phối về các cái điểm bán lẻ.
Cũng như là các cái điểm.
Bán online, bán trên mạng.
Và nó cũng là những cái mặt hàng mà.
Rất là hot trong cái thời điểm này.
Đặc biệt là chúng ta theo dõi trên mạng.
Thế một lần nữa cũng muốn rằng là.
Thông qua công tác kiểm tra.
Thì cũng cảnh báo tới người tiêu dùng.
Cũng như là các cơ quan chức năng.
Là cần phải tăng cường.
Hơn nữa và nhận biết.
Đối với các mặt hàng thực phẩm.
Mà có nguồn gốc xuất xứ.
Từ nước ngoài không có nhãn phụ.
Bằng tiếng Việt Nam.
Và không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Thì chúng ta cũng phải báo với các cơ quan chức năng.
Cũng như là một người tiêu dùng thông thái.
Để mà không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Theo báo cáo điều tra.
Chủ kho hàng khai nhận số hàng hóa này.
Được thu gom về từ biên giới.
Phục vụ thị trường mùa trung thu năm nay.
Tuy dịch Covid có những diễn biến.
Phức tạp nhưng các đối tượng buôn bán.
Các loại hàng hóa này cũng sẽ nghĩ ra.
Đủ các loại chiêu trò để đưa hàng.
Sâu vào nội địa.
Việc vận chuyển thực phẩm là hàng hóa.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ được các đối tượng.
Vận chuyển từ các tỉnh biên giới phía Bắc về Hà Nội.
Thì với cái phương thức thủ đoạn.
Là vô cùng tinh vi.
Là trên cái quãng đường vận chuyển đấy.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi biển số.
Cũng như là lựa chọn những cung đường.
Vắng người hoặc là đường tiểu ngạch.
Để nhằm tránh cái sự kiểm soát của lực lượng.
Cơ quan chức năng, lực lượng công an.
Thành phố Hà Nội cũng trong đó.
Có phòng cảnh sát môi trường đã.
Tích cực phối hợp với các lực lượng.
Chức năng khác để rà soát.
Phát hiện cũng như kiểm tra.
Những trường hợp sai phạm kiên quyết.
Không để cái hành vi.
Kinh doanh hàng hóa là thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc diễn ra để.
Nhằm tránh cũng như là.
Giảm thiểu cái nguy cơ gây.
Mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đối với người tiêu dùng ạ.
Toàn bộ số hàng được cơ quan chức năng thu giữ.
Chờ kiểm định chất lượng để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Chiều 16 tháng 9, trại giam An Phước.
Phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài.
Tỉnh Bình Phước và công an.
Xã Tân Thành đã bắt khẩn cấp.
Hai phạm nhân trốn trại tên Đinh Văn Dương.
tuổi và Phạm Văn Xây.
tuổi khi hai đối tượng này.
Đang lẩn trốn tại khu vực bờ suối.
Thuộc ấp 7 xã Tân Thành.
Thành phố Đồng Xoài.
Trước đó sáng cùng ngày.
Lợi dụng buổi lao động ngoài trời.
Hai phạm nhân Đinh Văn Dương.
Đang thụ án về tội giết người.
Với hình phạt 17 năm tù.
Và Phạm Văn Xây đang chấp hành.
Bản án 25 năm tù cho các tội danh.
Trộm cắp tài sản, cướp tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đã bỏ trốn khỏi trại giam An Phước.
Ngay sau khi hai phạm nhân nguy hiểm bỏ trốn.
Trại giam An Phước đã ra quyết định.
Truy nã, đồng thời khẩn trương tổ chức.
Các lực lượng truy bắt đến khoảng.
mười sáu h chiều ngày mười sáu tháng chín
Phát hiện hai đối tượng đang lẩn trốn.
Ở khu vực bờ suối thuộc ấp 7.
Xã Tân Thành, lực lượng công an.
Siết chặt vòng vây, tóm gọn hai đối tượng.
Trốn trại nguy hiểm. Ngay trong chiều 19.
Tháng 9, trại giam An Phước.
Đã di lý hai phạm nhân trốn trại.
Về trại giam An Phước để điều tra xử lý.
Theo quy định.
Làm giả giấy đi đường.
Để qua chốt kiểm dịch, tổ chức.
Chót lọt 3 chuyến xe chở 9 người.
Từ Hà Nội về Nghệ An, Nguyễn Thị Thu Hồng.
Hộ khẩu thường trú tại phường Cổ Nhuế 2.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa bị công an.
Quận Bắc Từ Liêm tiến hành khởi tố để điều tra.
Làm rõ về hành vi làm giả tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 9.
Tổ công tác trực chốt kiểm soát dịch.
Tại khu vực Cống Chèm, phường Liên Mạc.
Phát hiện xe ô tô đang dừng đỗ chở khách.
Qua kiểm tra, lái xe xuất trình 5 giấy đi đường.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn bị làm giả.
Nên tổ công tác đã yêu cầu các đối tượng.
Về trụ sở cơ quan công an để làm rõ.
Các đối tượng khai nhận thông qua mạng xã hội.
Được Hồng đang làm kế toán tại công ty.
Trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà.
Giới thiệu là có thể đưa người từ Hà Nội.
Về quê ở Nghệ An với chi phí.
Một triệu đồng một người. Các đối tượng.
Đã cung cấp thông tin cho Hồng để Hồng.
Làm giả giấy đi đường. Sau đó Hồng.
Chủ động thuê lái xe và hẹn đón các lao động.
Về quê Nghệ An. Với phương thức thủ đoạn trên.
Từ ngày 15 tháng 8 đến nay, Hồng.
Đã tổ chức chót lọt 3 chuyến xe.
Chở 9 người từ Hà Nội về Nghệ An.
mười bốn đối tượng đang tổ chức
Hát karaoke tại quán Anh Vi.
Ở thôn Liêu Thượng, xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ.
tỉnh Hưng Yên do anh Nguyễn Đình Hà.
Làm chủ, vừa bị đội cảnh sát quản lý.
Hành chính về trật tự xã hội công an huyện Yên Mỹ.
Phát hiện vào tối ngày hôm qua.
Thời điểm kiểm tra.
Quán vẫn đang hoạt động bất chấp quy định.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về các giải pháp.
cấp bách phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Trong đó yêu cầu tạm dừng các dịch vụ giải trí.
Tại đây, tổ công tác đã phát hiện 14 khách.
Gồm 7 nam 7 nữ đang hát.
Tại hai phòng karaoke. Lực lượng công an.
Đã tiến hành lập biên bản và yêu cầu các đối tượng trên.
Về công an huyện để củng cố hồ sơ và xử lý.
Theo quy định.
Liên quan đến vụ việc bé gái.
Tuổi ở phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm.
Hà Nội tử vong, nghi có dấu hiệu.
Bị bạo hành. Vào chiều nay, cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm cho biết.
Đang làm việc với bố của bé gái.
Theo khai nhận của bố bé gái.
Thì vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9.
Anh này có đánh con. Đến.
16 giờ cùng ngày, mẹ của bé cho.
Bé ăn cháo và uống một viên panadol.
Thì bé nôn nhiều, sau đó đưa vào.
Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu, tuy nhiên.
Thì cháu bé đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Qua thăm khám ban đầu, các bác sĩ nhận định.
Nạn nhân có dấu hiệu bị bạo hành nên đã yêu cầu.
Công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa.
Có mặt lập hồ sơ ghi nhận vụ việc.
Và hiện thì ngôi nhà của gia đình cháu bé.
Đã bị niêm phong.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Phòng Cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Chính quyền phường Long Phước, thị xã Phước Long.
Thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
và lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với Trần Thị Ngọc, trú tại khu phố 8.
Phường Long Phước, thị xã Phước Long.
Về hành vi trốn thuế.
Trần Thị Ngọc đã có hành vi trực tiếp.
Mua hàng hóa không có hóa đơn giá trị gia tăng.
Rồi lấy danh nghĩa công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên Hồng An Nhiên.
Bán hàng và xuất 289 hóa đơn giá trị.
Gia tăng cho 19 doanh nghiệp.
Với tổng giá trị hàng hóa trên

Gia tăng là gần 29 tỷ đồng.
Sau đó mua 258 hóa đơn.
Giá trị gia tăng ghi khống nội dung.
Mua hàng hóa với tổng số tiền.
Trên 354 tỷ đồng.
Thuế giá trị gia tăng trên 25,2 tỷ đồng.
Của 14 doanh nghiệp để hợp thức.
Số hàng hóa đầu vào mua không có hóa đơn.
Để kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng.
Nhằm làm giảm số tiền thuế phải nộp.
Gây thất thu cho ngân sách của nhà nước.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp với công an phường Long Hương.
Thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bắt được đối tượng trốn truy nã.
Nguyễn Hoàng Vũ, tên gọi khác là Nguyễn Văn Bảo.
trú tại thành phố Bà Rịa sau 38 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ vụ án, Vũ đã cùng với ba đối tượng khác.
Đột nhập vào nhà một người dân tại xã Long Thành Bắc.
Huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Khống chế các thành viên trong gia đình để lấy tài sản.
Hậu quả, bà Lê Thị Ba, chủ nhà, tử vong.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã tiến hành khởi tố và ra lệnh truy nã.
Đối với bốn đối tượng về các tội danh.
Giết người và cướp tài sản.
Năm 1997, hai trong số bốn đối tượng.
Đã bị bắt giữ và kết án.
Hai đối tượng còn lại trong đó có Vũ.
Vẫn đang lẩn trốn.
Và sau 38 năm trốn truy nã.
Thì Nguyễn Hoàng Vũ đã bất ngờ.
Bị công an tỉnh Tây Ninh điều tra, phát hiện và bắt giữ.
Liên tiếp trong hai ngày 15 và 16 tháng 9.
Tại thị xã Buôn Hồ của tỉnh Đắk Lắk.
Đã ghi nhận 43 trường hợp dương tính.
Và liên quan đến hai vựa thu mua sầu riêng.
Chưa xác định được nguồn lây.
Trong 43 trường hợp dương tính lây nhiễm.
Trong cộng đồng này thì có 39 người.
Đã có kết quả xét nghiệm PCR.
Khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Còn 4 trường hợp xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính.
Và hiện đang chờ kết quả xét nghiệm PCR.
Các trường hợp mắc bệnh này.
Đều chưa xác định được nguồn lây.
Và liên quan đến hai chùm ca bệnh phức tạp.
Ở hai vựa thu mua sầu riêng.
Tại phường Đạt Hiếu và phường An Bình.
Của thị xã Buôn Hồ.
Tính đến sáng nay ngày 17 tháng 9.
Toàn tỉnh Đắk Lắk tiếp tục ghi nhận.
bốn mươi sáu ca mắc covid mười chín
Trong đó có 27 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Nâng tổng số ca mắc trong đợt dịch thứ.
Tư ở tỉnh này lên 1.519 ca.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Thị Thu.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại Minh Khang.
Và Nguyễn Đình Khang.
Trưởng ban quản lý dự án khu đô thị Minh Khang.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Minh Khang.
Là chủ đầu tư của dự án tổ hợp khách sạn.
Siêu thị kinh doanh dược, thiết bị y tế và nhà ở.
Gọi tắt là khu đô thị Minh Khang.
Tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Nguyễn Thị Thu quê ở tỉnh Hải Dương.
Là giám đốc công ty, người đại diện theo pháp luật.
Nguyễn Đình Khang là chồng bà Thu.
Giữ chức vụ trưởng ban quản lý dự án.
Giám đốc sàn giao dịch bất động sản Minh Khang.
Trong quá trình triển khai dự án.
Hai đối tượng đã có hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trên cơ sở các tài liệu chứng cứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với.
Hai đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án hiện đang được tiếp tục điều tra mở rộng.